Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas vừa cảnh báo nếu Israel không công nhận nhà nước Palestine.
Ông cũng sẽ rút lại sự công nhận của Palestine đối với Israel.
Phát biểu tại đại hội lần thứ 7 của đảng Fatah, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas nhấn mạnh.
Người dân Palestine đang cố gắng thúc đẩy sự nhân nhượng và tôn trọng lẫn nhau.
Do đó, việc công nhận Israel sẽ không kéo dài mãi nếu Israel tiếp tục từ chối công nhận Palestine là một nhà nước.
Tổng thống Abbas khẳng định người dân Palestine sẽ không bao giờ chấp nhận những thỏa thuận tạm thời.
Qua đó gửi thông điệp tới người Israel rằng người Palestine muốn hòa bình.
Nhưng chính phía chính phủ Israel không muốn.
Tổng thống Abbas nêu rõ ông vẫn cam kết đối thoại với Israel về giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột.
Song sẽ không trả giá bằng các nguyên tắc của Palestine.